Thưa quý vị, bão Côn Sơn đã đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 5.
Vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 780 km về phía đông đông nam.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Ở vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông có xoáy cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, sau tăng lên cấp 10, giật cấp 12.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động dữ dội.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển phía đông, khu vực Bắc và giữa Biển Đông là cấp 3.
Đó là thời tiết trên biển, còn trên đất liền, Bắc Bộ tiếp tục có mưa lớn trong ngày hôm nay.
Lượng mưa phổ biến từ 50 một trăm linh mm ở đồng bằng Bắc Bộ và Hòa Bình, Sơn La.
Các tỉnh thành nằm trong vùng tâm mưa có nguy cơ xảy ra ngập úng.
Còn khu vực vùng núi thì có khả năng cao là xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Người dân cần phải hết sức cảnh giác để đảm bảo an toàn.